Thưa quý vị, công tác bảo đảm an ninh trật tự, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Vẫn được Công an thành phố Hà Nội triển khai đồng bộ.
Các tổ công tác liên ngành 141 duy trì cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Để xử lý các trường hợp cố tình vi phạm luật giao thông đường bộ, ghi nhận của phóng viên INTV tại các chốt 144.
Tổ công tác Y9 làm nhiệm vụ trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu hướng đi quốc lộ 32.
Nhiều trường hợp chấp hành hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Những trường hợp cố tình vi phạm như không đội mũ bảo hiểm được kiểm tra và xử lý theo đúng quy định. Em kiểm tra qua, em cứ để ví thôi, em kiểm tra qua người. Anh nhìn vào đây nhé. Vâng vâng. Điện thoại anh em mình cầm lấy đi. Vâng. Tiền mình cầm lấy đi. Tiền mình cầm hết đi, cầm hết tiền cho anh. Vâng. Anh ơi, thưa đồng chí cho biết thì qua kiểm tra thì trường hợp này vi phạm về cái gì ạ? Còn là hai xe nam thanh niên điều khiển, nhất là không đội mũ bảo hiểm.
Người điều khiển phương tiện đưa ra những lý do khác nhau cho việc vi phạm của mình.
Em giật mình em hỏi chỉ em độ nẹ thôi.
Giật mình cái gì anh? Em không, em.
Em kiểu em ít ra ngoài đây nên là em giật mình thôi. Em độ không.
Em đỗ này em giao, em đi ship hàng mà.
Giấy đăng ký xe em để ở nhà mà.
Em cũng để ở nhà mà.
Em quên em không mang cái ví kia đi.
Sao anh lại không đội mũ anh nhỉ? Em vừa đi mua đồ ấy, em.
em vừa đi mua đồ em
Mua đồ đổ kia.
Lên.
Em chưa đội lên thôi. Thế với việc mà mình không đội mũ thì mình nhận thức thế nào? Ờ.
Vâng, cái việc mà mình không đội thì đương nhiên là.
Nhận thức là vi phạm.
Không dừng xe theo hiệu lệnh.
Đây là cách những thanh thiếu niên thực hiện nhằm chạy thoát.
Khi gặp tổ công tác 141 cắm chốt làm nhiệm vụ.
Tăng ga, lạng lách, đánh võng.
Hay quay đầu xe đi ngược chiều như thế này.
Tiêm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Ý thức tham gia giao thông của người dân chủ yếu là chấp hành tốt.
Trừ một số thanh niên người lớn.
Ngổ ngáo và không đội mũ hiểm.
Đi lượn lách đánh võng có biểu hiện là đua xe trái pháp luật.
Trong thời gian sau Tết, các tổ công tác 141 của công an thành phố.
Đã bắt và xử lý được rất nhiều vụ việc vi phạm pháp luật.
Ví dụ như tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sử dụng trái phép chất ma túy và đi xe tăng vật.
Và đã được cơ quan chức năng phát hiện.
Bắt giữ và bàn giao cho cơ quan thẩm quyền xử lý theo pháp luật.
Cắm chốt xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Tổ công tác Y1 làm nhiệm vụ tại ngã tư Huỳnh Thúc Kháng, Nguyên Hồng, quận Đống Đa.
Bất chấp nguy hiểm, nhiều trường hợp đã quay đầu xe đi ngược chiều.
Với những trường hợp bị xử lý đã đưa ra nhiều lý do.
Thậm chí là liên quan đến dịch bệnh covid.
Tuy nhiên lại không chứng minh được điều đó.

Mũ này. Hai mũ không giấy tờ xe. Anh giấy tờ em đang bảo. Giấy phép lái xe đâu? Em là đang ở bên nhà bạn em ở bên Thái Hà.
Thì là vợ em test ở bên đấy là F0 đang trở về nhà để cách ly tại nhà.
Nhà em ở ngay ông Thành Công thôi.
Các trường hợp mà thanh niên khi thấy tổ công tác thì quay đầu bỏ chạy.
Thì cũng gây nguy hiểm cho chính bản thân những đối tượng đó và những người tham gia giao thông khác.
Thì tổ công tác cũng đã có những phương án rất cụ thể để chặn bắt các đối tượng đó.
Mà cố tình mà gây nguy hiểm cho bản thân cũng như cho chính cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi cũng sẽ có những phương án để ghi nhận đặc điểm.
Cũng như biển số xe và đặc điểm đối tượng để thông báo.
Và phối hợp với các tổ công tác khác.
Theo hướng mà đối tượng bỏ chạy để chặn bắt và xử lý.
cách như mình đối với tất cả những trường hợp tùy vọng đó